Kính chào quý vị và các bạn. Quý vị đang theo dõi chuyên mục Tài chính Ngân hàng phát sóng trên truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, năm 2018, tình hình kinh tế vĩ mô.
Định, tuy nhiên vẫn còn nhiều khó khăn thách thức để đảm bảo hoàn thành nhiệm vụ thu năm 2000.
Bám sát sự chỉ đạo của Chính phủ, Bộ Tài chính.
Tổng cục Thuế sẽ chỉ đạo cơ quan thuế các cấp triển khai quyết liệt các biện pháp quản lý thu.
Kiểm soát chặt chẽ nguồn thu, hạn chế nợ động thuế, tăng cường chống thất thu thuế.
Khai thác tăng thêm nguồn thu cho ngân sách nhà nước.
Đây sẽ là nội dung chính của tiểu mục Vấn đề trong tuần.
Nhưng trước hết mời quý vị cùng theo dõi phần tin tài chính 24 trên 7.
Thủ tướng Chính phủ vừa ký quyết định số 2131 QĐ-TTg giao kế hoạch đầu tư vốn ngân sách nhà nước hai nghìn.
Là trên 372.000 tỷ đồng cho các bộ ngành địa phương.
Trong đó, Thủ tướng Chính phủ giao trên 80.000 tỷ đồng cho các bộ, ngành trung ương.
Và gần 292.000 tỷ đồng cho các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Thủ tướng Chính phủ giao Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Căn cứ tổng số kế hoạch đầu tư vốn ngân sách nhà nước.
Năm 2018, danh mục dự án giao cho các bộ, cơ quan ngang bộ.
Cơ quan thuộc chính phủ, cơ quan khác ở trung ương, tập đoàn kinh tế.
Tổng công ty nhà nước và Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Tổng mức vốn bù lãi suất tín dụng đầu tư phát triển và tín dụng chính sách xã hội.
Vốn điều lệ, số vốn thanh toán nợ đọng xây dựng cơ bản.
Số vốn thu hồi các khoản vốn ứng trước nguồn ngân sách trung ương.
Của từng dự án theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư chịu trách nhiệm toàn diện trước Thủ tướng Chính phủ.
Và các cơ quan thanh tra, kiểm tra về tính chính xác của các thông tin.
Số liệu và mức vốn phân bổ của các dự án.
Bộ trưởng Bộ Tài chính đã ban hành chỉ thị số 04 CTBTC về việc chủ động triển khai.
Thực hiện công tác quản lý điều hành và bình ổn giá cả thị trường.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất năm 2018.
Theo đúng chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Theo đó, giám đốc các sở tài chính chủ trì phối hợp với các sở ban ngành.
Tiếp tục tham mưu cho Ủy ban Nhân dân tỉnh tăng cường công tác quản lý.
Điều hành, bình ổn giá trên địa bàn, trong đó theo dõi sát diễn biến cung cầu.
Và giá cả thị trường trước, trong và sau Tết, đặc biệt đối với những hàng hóa dịch vụ.
Đáp ứng trực tiếp nhu cầu tiêu dùng của người dân để kịp thời có biện pháp bình ổn giá.
Ngoài ra, Bộ trưởng Bộ Tài chính yêu cầu các cục thuế tăng cường đẩy mạnh.
Các biện pháp kiểm tra thanh tra, chống thất thu, gian lận thuế, giảm nợ đọng thuế và chuyển giá.
Chấn chỉnh công tác hoàn thuế, tập trung quản lý chi ngân sách nhà nước.
Đảm bảo chặt chẽ, hiệu quả, tiết kiệm, đúng chế độ, ra soát ngừng các khoản chi chưa thực sự cấp bách.
Nội dung chi không thiết thực, không chấp hành đúng quy định về thủ tục, hồ sơ, chế độ.
Theo thông tin từ Tổng cục Thuế, trong quá trình triển khai hóa đơn điện tử,
Doanh nghiệp đã hưởng ứng khá tích cực.
Các doanh nghiệp này đều nhận rõ lợi ích của hóa đơn điện tử trong hoạt động sản xuất kinh doanh.
Cụ thể, theo thống kê từ Tổng cục Thuế, số lượng doanh nghiệp sử dụng hóa đơn điện tử đã tăng khá.
Trong những năm vừa qua, 30 doanh nghiệp năm 2011 tăng lên 331 năm 2015 và năm 2016 là 656 doanh nghiệp.
Đến nay đã có khoảng 3.000 doanh nghiệp sử dụng hình thức này.
Hiện Bộ Tài chính đã trình Chính phủ dự thảo nghị định về hóa đơn sửa đổi.
Thay thế cho Nghị định số 51/2010 NĐ-CP và Nghị định số 04/2014 NĐ-CP của Chính phủ.
Dự kiến sẽ có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Vừa qua, Thượng viện Mỹ đã phê chuẩn quyết định bổ nhiệm ông Jerome Powell.
Giữ chức Chủ tịch Ngân hàng Dự trữ Liên bang Mỹ Fed.
Thượng viện Mỹ thông qua quyết định trên với 85 phiếu thuận và 12 phiếu chống.
Ông Powell sẽ thay thế Chủ tịch Fed hiện tại là bà Janet Yellen.
Sau khi bà Yellen rời cương vị này vào tháng tới.
Ông Powell được bổ nhiệm vào Hội đồng Thống đốc của Fed từ năm 2000.
Và là một người được cho là có quan điểm mềm mỏng theo đường lối ôn hòa.
Tổng thống Trump coi ông Powell là một người cứng rắn, thông minh và có đủ sự khôn khéo.
Cũng như kỹ năng lãnh đạo để dẫn dắt nền kinh tế Mỹ.
Giới hoạch định chính sách và thị trường tài chính coi ông Powell là một sự lựa chọn an toàn.
Của Tổng thống Trump, bởi ông này được cho là sẽ tiếp tục theo đuổi chính sách tiền tệ hiện tại của Mỹ.
Bộ trưởng Tài chính khu vực châu Âu hoan nghênh sự tiến bộ.
Của Hy Lạp trong việc đưa ra những cải cách đã được thống nhất.
Để chờ giải ngân cho tất cả các hành động đã được thỏa thuận.
Để trả nợ vay mới, các nhà cho vay quốc tế đã yêu cầu Hy Lạp lần đầu tiên áp dụng 110 các hành động trước đây.
Để đáp ứng được điều kiện đó, Hy Lạp đã thông qua một dự luật gọi là Omnibus vào tuần trước.
Theo đó, Quỹ cứu trợ của khu vực đồng euro, cơ chế ổn định châu Âu ESM đã sẵn sàng giải ngân cho Hy Lạp.
Trong đợt thứ tư, trị giá 6,7 tỷ euro.
Số tiền này được giải ngân cho Hy Lạp trong hai đợt, bắt đầu từ tháng 2 với 5,7 tỷ euro.
Cho nhu cầu phục vụ nợ nhằm mục đích liên kết mức độ giảm nợ tiềm năng.
Với hiệu quả kinh tế của Hy Lạp theo thời gian.
Trên cơ sở hoàn thành vượt mức và đánh dấu mốc thu ngân sách nhà nước đạt kỷ lục.
Với trên 1 triệu tỷ đồng trong năm 2017, bước sang năm mới.
Ngành thuế sẽ tiếp tục thực hiện quyết liệt công tác.
Quản lý thu, chống thất thu ngân sách nhà nước, quyết tâm hoàn thành chỉ tiêu.
Ngay từ những ngày đầu năm 2000.
Ngay từ đầu năm, Tổng cục Thuế đã rà soát, triển khai giao chỉ tiêu phấn đấu tăng thu.
Cho các cục thuế phù hợp với thực tế tại các địa bàn, đảm bảo thu ngân sách tăng.
Tối thiểu 3% so với dự toán pháp lệnh. Cơ quan thuế sẽ theo dõi chặt chẽ tiến độ thu ngân sách.
Đánh giá, phân tích cụ thể từng địa bàn thu, từng khu vực thu, từng sắc thuế.
Và có phương án chỉ đạo, điều hành thu kịp thời, dự báo thu hàng tháng.
Hàng quý sát với thực tế phát sinh. Bên cạnh đó, xác định chính xác những nguồn thu còn tiềm năng.
Các lĩnh vực loại thuế còn thất thu để kịp thời đề xuất các giải pháp quản lý hiệu quả.
Kiến nghị với Ủy ban nhân dân chỉ đạo các ngành các cấp ở địa phương cùng phối hợp.
Với cơ quan thuế để quản lý thu, đẩy mạnh các biện pháp chống thất thu ngân sách.
các lĩnh vực thu vẫn diễn biến phức tạp và có dự báo và khủng prophe đã xác định nhiệm vụ
Tạp và khó dự báo, Tổng cục Thuế đã xác định nhiệm vụ trọng tâm trong công tác thuế và tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, chống thất thu, tập trung vào chuyển giá.
Thương mại điện tử và các doanh nghiệp có rủi ro cao về thuế.
Đôn đốc thu nợ đọng thuế, quyết tâm thực hiện tăng thu ít nhất là 3.
So với dự toán pháp lệnh được Quốc hội, Chính phủ giao cho cơ quan thuế quản lý.
Cụ thể năm 2018.
Theo dự toán pháp lệnh được giao, trung bình mỗi ngày làm việc Cục Thuế Hà Nội phải thu gần 1.000 tỷ đồng.
Để hoàn thành nhiệm vụ này, Cục Thuế Hà Nội sẽ tập trung nâng cao hiệu lực hiệu quả công tác quản lý thuế.
Với trọng tâm nâng cao chất lượng nguồn nhân lực và tăng cường quản lý thuế theo phương hướng điện tử hiện đại.
Cải cách thủ tục hành chính hướng tới phục vụ tốt người nộp thuế, đôn đốc thu hồi các khoản thu.
Sau kết luận của cơ quan thanh tra, kiểm toán nhà nước, tập trung đôn đốc các khoản nợ doanh nghiệp đã cam kết nộp.
Và kiến nghị các cấp có thẩm quyền có giải pháp chế tài hiệu quả trong công tác cưỡng chế nợ.
Đồng chí đấy là một con số quá nặng nề, thế cho nên là chúng tôi rất mong muốn là ngay từ ngày đầu, giờ đầu là các đồng chí đã trên cơ sở mà con chỉ tiêu mà pháp lệnh nhà nước giao cho thành phố, thành phố cũng đã giao cho các quận huyện, thì đề nghị các đồng chí tiếp tục triển khai một cách quyết liệt ngay từ giờ đầu, ngày đầu để làm sao chúng ta hoàn thành.
Và như thế là mỗi một tháng của năm 2018 là trung bình là chúng ta phải thu 20.000 tỷ.
Thì báo cáo với anh Tuấn là đây là một cái nhiệm vụ rất là khó khăn, tức là bình quân là một ngày là 700 tỷ tính cả ngày làm việc.
Thế mà trừ hết đi các ngày làm việc, báo cáo các đồng chí là nếu mà một năm 200-365 ngày mà trừ đi thứ bảy chủ nhật.
Mùng 2 tháng 9 mới nghỉ Tết là có 226 ngày làm việc thì báo cáo các đồng chí là một ngày chúng tôi phải.

Của năm 2018 này, Cục Thuế Hà Nội đã kịp thời triển khai.
Thứ nhất là triển khai kịp thời cái chỉ đạo của Ủy ban thành phố cũng như của Bộ Tài chính.
Đến từng phòng, từng chi cục thuế và từng cán bộ công chức, gắn cái trách nhiệm của cán bộ công chức.
Trong cái việc là theo sát cái nguồn thu, không rà soát kỹ lưỡng các nguồn thu để đảm bảo thu đúng, thu đủ và kịp thời vào ngân sách nhà nước, chống thất thu cũng như chống bỏ sót.
Cơ quan thuế sẽ triển khai nhiệm vụ xây dựng thể chế, tiếp tục ra soát các sắc thuế để đảm bảo công bằng.
Chú trọng hiệu quả thu thuế, trong đó tập trung vào các đề án lớn như luật sửa đổi bổ sung luật quản lý thuế.
Luật sửa đổi bổ sung các luật thuế, nghị định sửa đổi bổ sung về hóa đơn, trong đó có nội dung về hóa đơn điện tử.
Tiếp tục báo cáo Bộ Tài chính, kiến nghị Quốc hội xem xét ban hành nghị quyết xóa bỏ một số khoản nợ khó đòi.
Nợ dây dưa nhiều năm trên cơ.

Đó là thực hiện cái hóa đơn điện tử trên địa bàn thành phố, đó là thực hiện cái việc hỗ trợ doanh nghiệp trong việc lập nghiệp.
Trong việc khởi nghiệp, trong việc mở rộng sản xuất kinh doanh.
Giải pháp thứ hai, nhóm giải pháp thứ hai là tiếp tục các giải pháp nghiệp vụ thuế.
Đó là chống cái gian lận thuế, chống nợ đọng thuế, đặc biệt là chống chuyển giá.
Rồi giải pháp thứ ba đó là vấn đề xử lý các cái nợ đọng, các cái khó khăn vướng mắc của doanh nghiệp trong cái nợ đọng thuế.
Năm 2018, tình hình kinh tế vĩ mô cơ bản ổn định.
Tuy nhiên còn nhiều khó khăn thách thức để đảm bảo hoàn thành nhiệm vụ thu năm hai nghìn hai mươi.
Bám sát sự chỉ đạo của Chính phủ, Bộ Tài chính.
Tổng cục Thuế sẽ chỉ đạo cơ quan thuế các cấp triển khai quyết liệt các biện pháp quản lý thu.
Kiểm soát chặt chẽ nguồn thu, hạn chế nợ đọng thuế, tăng cường chống thất thu thuế.
Khai thác tăng thêm cho nguồn thu ngân sách nhà nước.
Thu hút vốn đầu tư nước ngoài của cả nước đã vượt.
Kế hoạch cả năm 2017, trong đó chủ yếu tập trung vào lĩnh vực chế biến, chế tạo.
Góp phần nâng cao giá trị sản phẩm, sự tăng trưởng cả lượng và chất của dòng vốn đầu tư nước ngoài.
Đã góp phần thúc đẩy chuyển dịch cơ cấu kinh tế.
Từng bước thực hiện mục tiêu công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Kết quả thu hút vốn đầu tư nước ngoài năm 2017 sẽ lập kỷ lục mới.
Cục Đầu tư nước ngoài, Bộ Kế hoạch và Đầu tư đến thời điểm này.
Lượng vốn FDI đăng ký cấp mới, tăng thêm và góp vốn mua cổ phần của nhà đầu tư ngoại.
Là 35,88 tỷ đô la Mỹ, tăng 44,4% so với năm 2016, trong khi lượng vốn giải ngân có thể lên tới 18 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó với khoảng 20% tổng lượng vốn đầu tư nước ngoài hướng vào lĩnh vực bất động sản.
Với những dự án xây dựng khách sạn, tổ hợp dịch vụ du lịch tổng hợp.
Đây chính là các cơ sở quan trọng của ngành du lịch, cho phép thu về những khoản lãi ròng.
Giúp các nhà đầu tư nâng cao nghĩa vụ ngân sách quốc gia.
Chúng tôi cho rằng đấy là vai trò của thể chế, đặc biệt là một cái yếu tố rất quan trọng trong thể chế đó.
Chính là vai trò của chính phủ.
Chính phủ đã có những chương trình hành động, những biện pháp để thực hiện.
Cam kết của chính phủ là một chính phủ liêm chính, một chính phủ hành động.
Và đã có những tác động tích cực xuống dưới các cơ quan ban ngành, các địa phương.
Trong việc cởi trói và tạo các điều kiện kinh doanh để cho doanh nghiệp phát triển.
Hơn nữa, trong bối cảnh ngân sách hạn hẹp.
Nhu cầu đầu tư phát triển hạ tầng giao thông vận tải tăng mạnh.
Nguồn lực trong nước có hạn, trong khi vốn hỗ trợ phát triển chính thức ODA.
Vốn vay ưu đãi bị giảm khi Việt Nam bước vào ngưỡng quốc gia có mức thu nhập trung bình.
Trần Nệ Công bị khống chế.
Thực tế cho thấy lượng vốn FDI vào Việt Nam tăng.
Nhưng FDI thu hút được các dự án giao thông vận tải vẫn rất hạn chế.
Việc mở ra các cơ chế hợp tác đầu tư theo hình thức đối tác công tư.
Đang được kỳ vọng là giải pháp quan trọng hàng đầu.
trong thu hút vốn nước ngoài đầu tư phát triển kết cấu hạ tầng giao thông vận tải ở Việt Nam. Trước hết là do cái sự ổn định về chính trị xã hội, do cái quy mô của thị trường tương đối lớn và do cái vị thế địa chính trị, địa kinh tế của đất nước, chứ chưa phải là do chất lượng của thể chế kinh tế trong cái nền kinh tế Việt Nam. Cho nên nếu xét về năng lực cạnh tranh về thể chế thì chúng ta thua kém rất nhiều so với các nước trong khu vực và trên thế giới.
Và do vậy mà để thực sự tận dụng được cái dòng vốn đầu tư.
Và đặc biệt là thu hút được những cái dòng vốn đầu tư có chất lượng cao.
Có thể tạo ra sự gia tăng lớn cho nền kinh tế Việt Nam.
Thì phải có những nỗ lực nhiều hơn nữa trong việc cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Trong việc nâng cao chất lượng nguồn nhân lực và trong việc đầu tư phát triển cơ sở hạ tầng.
Thống kê của Bộ Giao thông Vận tải cho thấy.
Về cơ cấu nguồn vốn đầu tư phát triển giao thông vận tải.
Trong giai đoạn vừa qua, vốn ngân sách gồm cả ODA có tỷ lệ lớn nhất trên 39%.
Trái phiếu chính phủ chiếm 26% và nguồn ngoài ngân sách chiếm gần 35%.
Trong đó, tỷ trọng vốn ngân sách nhà nước và ODA có xu hướng giảm dần.
Trong khi tỷ trọng vốn trái phiếu chính phủ và vốn huy động ngoài ngân sách đang tăng dần.
Nhìn chung, các nhà đầu tư nước ngoài đánh giá cao tiềm năng.
Sự ổn định của môi trường chính trị, kinh tế, xã hội của Việt Nam.
Việt Nam cần nghiên cứu kỹ các cơ hội, điều kiện và lợi thế.
Để có biện pháp hữu hiệu trong hoạt động thu hút và sử dụng nguồn ngoại lực.
Trong đó xác định rõ mục tiêu tăng cường chất lượng thẩm định.
Giám sát quá trình triển khai dự án để nâng cao chất lượng hoạt động của khu vực này.
Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của Truyền hình Nhân dân xin tạm dừng tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng.
Phòng phóng sự và phim tài liệu Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống.
Quận Hoàn Kiếm, Hà Nội. Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.